Cuộc xung đột Israel-Hamas đã bước qua ngày thứ 20 và mảnh đất Gaza vẫn đang tiếp tục phải hứng chịu các cuộc không kích trả đũa từ phía Israel.
Theo các con số mới nhất được công bố, hơn 7.000 người Palestine đã thiệt mạng trong các cuộc không kích và hơn 1 phần 3 trong số đó là trẻ em.
Tại các cơ sở y tế, không còn giường trống cho các phòng chăm sóc đặc biệt, trong khi nhiên liệu để vận hành máy móc đang cạn kiệt từng giờ.
Hơn 613.000 người đã bị mất nhà cửa do các cuộc xung đột, hiện đang trú ẩn tại 150 cơ sở do cơ quan cứu trợ và làm việc cho người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc lập nên.
Nhưng không nơi nào là an toàn.
Người Palestine ở dải Gaza được quân đội Israel yêu cầu di chuyển xuống phía nam vì sự an toàn của chính họ, nhưng đạn pháo vẫn tiếp tục rơi xuống.
Cơ quan cứu trợ Liên Hợp Quốc đã dựng lều mới ở Khan Yunis, nhưng với việc biên giới vẫn đóng cửa và không có lệnh ngừng bắn.
Cơ quan này đã cảnh báo rằng.
Họ có thể phải ngừng hoạt động nếu không nhận được thêm viện trợ và nhiên liệu.